Vào ngày mười tháng 12 năm 2019, Công an quận Bắc Từ Liêm bắt giữ đối tượng Linh Văn Tiến, chú tại tỉnh Lạng Sơn.
Thu giữ trên người đối tượng là hơn 1 gram heroin và 56 viên ma túy tổng hợp.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô của đối tượng, thu giữ 23 bánh heroin cất giấu trong xe.
Qua đấu tranh khai thác, Tiến khai nhận trước đó đã mua bán chót lọt 19 bánh heroin.
Ngày 14 tháng 12 năm 2019, Công an quận Bắc Từ Liêm tiếp tục bắt giữ khẩn cấp đối tượng Giàng A Mã.
Chú tệ tỉnh Sơn La về hành vi vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy.
Một đường dây hoạt động tín dụng đen với quy mô lớn, với số tiền các đối tượng thu lời bất chính lên đến cả chục tỷ đồng.
Vừa bị công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước triệt phá, bắt giữ 11 đối tượng.
Cơ quan công an xác định đã có hàng trăm người dân lao động bị sập bẫy tín dụng đen của nhóm đối tượng này.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, cơ quan điều tra thu giữ nhiều giấy tờ tài liệu có liên quan đến hoạt động cho vay tiền.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận đường dây hoạt động tín dụng đen từ năm hai nghìn.
Địa bàn hoạt động tại các huyện Phú Riềng, Bù Đăng, huyện Đồng Phú và thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Có những giao dịch người vay phải trả tiền lãi cao gần 300% một năm.
Một đối tượng bị truy nã về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản vừa bị công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu bắt giữ.
Theo hồ sơ, đối tượng Trần Quốc.
Tốt trú tại thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu, là công nhân của một cơ sở thu mua tôm nguyên liệu.
Khoảng tháng 5 năm 2018, khi được giao đi thu mua tôm của các hộ dân trên địa bàn thị xã Giá Rai.
Tốt đã chiếm đoạt toàn bộ số tôm đã thu mua trị giá gần 20 triệu đồng rồi bỏ trốn khỏi địa phương.
Lực lượng công an đã bắt giữ được Tốt khi đang lẩn trốn tại thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Công an huyện Eka tỉnh Đắk Lắk vừa bắt xử lý một đối tượng có 5 tiền án lại tiếp tục đi trộm cắp tài sản.
Đối tượng là Ngô Thị Ngọc Lan từng có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản và một tiền án về tội đánh bạc.
Sau khi chấp hành án lần thứ năm xong, Lan lại tiếp tục đi trộm cắp để lấy tiền tiêu xài.
Khi đến khu vực chợ của huyện Eka, phát hiện người dân đang dựng xe máy không có người trông coi.
Lan đã trộm chiếc xe máy trên để mang đi bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Công an huyện Eka đã nhanh chóng điều tra xác minh và bắt giữ được đối tượng Lan.
Thông tin này cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.